Sáng ngày 17 tháng 5, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức khánh thành cầu vượt Gò Mây nằm trên tuyến quốc lộ 1A thuộc địa bàn quận Bình Tân.
Việc đưa vào sử dụng cầu vượt Gò Mây được đánh giá sẽ góp phần hạn chế ách tắc giao thông trên tuyến quốc lộ 1 ở khu vực cửa ngõ phía Tây của thành phố.
Cầu vượt Gò Mây do công ty cổ phần đầu tư phát triển hạ tầng IDICO làm chủ đầu tư với tổng mức đầu tư 511 tỷ đồng.
Được xây dựng tại điểm giao cắt quốc lộ 1 với đường Lê Trọng Tấn, Nguyễn Thị Tú, dọc theo quốc lộ 1 gồm hai nhánh bằng bê tông cốt thép.
Chiều dài cầu và đường vào mỗi nhánh cầu gần 540 m, rộng 24 m cho 4 làn xe ô tô và hai làn xe hỗn hợp lưu thông.
Việc triển khai thi công dự án cầu vượt Gò Mây gặp nhiều khó khăn do đây là trục đường chính, lưu lượng xe lưu thông trên tuyến rất lớn, thường xuyên ùn tắc giao thông.
Tuy nhiên, với nỗ lực của các đơn vị thực hiện, cầu vượt Gò Mây đã chính thức thông xe vượt tiến độ gần 4 tháng.
Sáng ngày 19 tháng 5, Ủy ban nhân dân thành phố và Liên đoàn Lao động thành phố Hà Nội phối hợp tổ chức hội nghị đối thoại với công nhân lao động các khu công nghiệp và chế xuất Hà Nội năm 2000.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã đến dự và giải đáp các kiến nghị của người lao động.
Đại diện cho hơn 1,5 vạn công nhân lao động đang làm việc trong các khu công nghiệp.
Tại buổi đối thoại đã có 17 lượt ý kiến với 40 vấn đề đã được kiến nghị trực tiếp như vấn đề thanh toán các chế độ bảo hiểm.
Ăn ca, nhà ở, nhà trẻ cũng như các thủ tục hành chính khác liên quan đến đời sống của người lao động.
Như cấp giấy chứng nhận đăng ký xe máy, khai báo tạm trú tạm vắng, trả lời về tất cả các ý kiến đề nghị của người lao động.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã đưa ra các giải pháp, cách thức giải quyết từng vấn đề.
Để theo đó lãnh đạo các cơ quan liên quan triển khai thực hiện trong thời gian tới.
Hiện Hà Nội có 11 khu công nghiệp đang hoạt động và các cụm công nghiệp, làng nghề thu hút hơn 150.000 công nhân lao động.
Vì thế, thành phố sẽ luôn đồng hành, tháo gỡ mọi khó khăn, giảm thiểu mọi thủ tục hành chính rườm rà.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các doanh nghiệp hoạt động, đồng thời quan tâm đầu tư cơ sở hạ tầng.
Thiết chế văn hóa trong các khu công nghiệp để công nhân cải thiện điều kiện sống, bảo đảm sức khỏe, ổn định sinh hoạt.
Trước cuộc tấn công mạng máy tính quy mô lớn đang diễn ra.
Trên toàn cầu bởi mã độc mang tên WannaCry, ban quản trị hệ thống email công vụ thành phố Đà Nẵng.
Đã đi phát thư cảnh báo mã độc máy tính để các cơ quan sử dụng hệ thống email công vụ của thành phố phòng ngừa.
Bên cạnh thông tin về cuộc tấn công mạng máy tính do mã độc mang tên WannaCry.
Ban quản trị hệ thống email công vụ thành phố Đà Nẵng hướng dẫn người dùng hệ thống mail công vụ thành phố.
Thực hiện ngay các biện pháp xử lý khẩn cấp mã độc như cập nhật ngay các phiên bản hệ điều hành Windows.
Cũng như các chương trình antivirus đang sử dụng.
Cẩn trọng khi nhận được email có đính kèm và các đường link lạ được gửi trong email.
Trên các mạng xã hội, công cụ chat.
Cẩn trọng hơn khi mở các file đính kèm ngay cả khi nhận được từ những địa chỉ quen thuộc.
Đặc biệt không nên mở các đường dẫn có đuôi .hta hoặc đường dẫn có cấu trúc không rõ ràng.
Các đường dẫn rút gọn link và thực hiện biện pháp lưu trữ dữ liệu quan trọng.
Với nhịp sống đô thị hối hả ở các thành phố lớn, việc sinh hoạt đoàn và mong muốn vào đoàn sau khi tốt nghiệp đại học với các thanh niên dường như không còn nhiều.
Điều này xuất phát từ một thực tế nhiều tổ chức công ty không chú trọng phát triển đoàn.
Và các hoạt động cũng chỉ mang tính hình thức, đa phần là các sinh hoạt phong trào cho có.
Tìm cách phát triển đoàn trong thanh niên, giúp đoàn viên trau dồi bản lĩnh nghiệp vụ từ những hoạt động mang tính thực tiễn trong hoạt động của doanh nghiệp.
Đang là điều trăn trở ở thành phố Hồ Chí Minh.
Và giờ thì đã có một mô hình mới vừa được ra đời, được lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đánh giá là hiệu quả.
Chúng ta phải thẳng thắn với nhau rằng, tại các đô thị lớn, đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh,
Đoàn dường như chỉ phát triển mạnh trong các trường cao đẳng, đại học.
Ở đó sinh hoạt đoàn được coi như một phần của việc học tập rèn luyện.
Thế nhưng việc phát triển đoàn có dấu hiệu chững lại.
Nhất là khi các thanh niên không thông qua môi trường cao đẳng đại học.
Hoặc ra trường về làm việc tại các công ty.
Theo khảo sát mới đây của Trung ương Đoàn.
Tại các thành phố lớn, các công ty kinh doanh tư nhân nước ngoài, khu công nghiệp, khu chế xuất.
Việc có tổ chức đoàn hoạt động là hết sức hiếm hoi.
Thậm chí, ngay tại các doanh nghiệp có vốn nhà nước.
Các tổ chức đoàn cũng hoạt động không mấy hiệu quả.
Đa phần đoàn viên thanh niên ở những nơi này chỉ tham dự những phong trào mang tính bề nổi.
Như văn nghệ, thể thao hoặc làm công tác tình nguyện theo sự phát động chứ không đi vào chiều sâu.
Nhiều doanh nghiệp khi được hỏi đã từ chối trả lời về tính hiệu quả của tổ chức đoàn tại công ty của họ.
Thế nhưng, phát triển đoàn thanh niên là một nhiệm vụ quan trọng.
Để đào tạo, bồi dưỡng đội ngũ kế thừa có chất lượng cho Đảng.
Chính vì vậy, chính quyền Thành phố Hồ Chí Minh đang rất quan tâm đến việc làm sao.
Để phong trào đoàn thu hút được thanh niên.
Và hoạt động đi vào thực chất.
Là một doanh nghiệp nhà nước được thành lập theo quyết định của Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đảng ủy, Ban giám đốc Tổng công ty Thương mại Sài Gòn Satra nhìn ra vấn đề.
Và họ đã có quyết định táo bạo, giao trách nhiệm, đặt mục tiêu kinh doanh cho tổ chức đoàn thanh niên.
Xem đó như là một trong những tiêu chí để đánh giá chất lượng đoàn viên.
Cũng như tạo dựng đội ngũ hậu bị.
Chúng tôi thì mong muốn rằng cái hoạt động của.
Đoàn thanh niên nói riêng và hoạt động của các tổ chức đoàn thể chính trị xã hội của Tổng ty nói chung.
Thì phải hướng vào cái việc thực hiện nhiệm vụ chính trị của từng đơn vị một.
Của từng doanh nghiệp một và của cả tổng ty.
Cũng như là các cái công việc mà liên quan đến nhiệm vụ tổ chức xây dựng Đảng.
Xây dựng chính quyền, xây dựng đoàn thể.
Ban đầu chỉ là những đội nhóm bán hàng do đoàn thanh niên tổ chức.
Để tham dự những chương trình đem hàng đến cho bà con vùng sâu, vùng xa.
Để thực hiện nhiệm vụ bình ổn giá mà Thành phố Hồ Chí Minh đặt ra.
Chính từ những hoạt động này, tính năng động, sáng tạo cũng như ý nghĩa thiết thực.
Trong việc nâng cao kỹ năng kinh doanh của các đoàn viên đã thu hút được nhiều bạn trẻ.
chưa là đoàn viên thanh niên hào hứng tham gia cùng.
Và chính đảng ủy, lãnh đạo tổng công ty cũng an tâm hơn khi chứng kiến sự nhiệt huyết.
Ý chí cầu tiến thực sự của các đoàn viên thanh niên qua từng đợt hoạt động.
Được người dân đón nhận hài lòng.
Qua những chi tiết tưởng chừng như rất nhỏ, giúp người già mang hàng đã mua về nhà.
Nói chung là bà con, một số người già người ta mua hàng nhiều thì người ta nhờ mình giao tận nhà.
Mình cũng rất là nhiệt tình.
Tại người ta già không có sức khỏe nhiều để mà người ta khinh chát.
Thậm chí có những nơi gần 2 cây số tụi em cũng gắng mà ủng hộ, giúp đỡ cho bà con.
Sau những thử thách ban đầu, Đảng ủy và lãnh đạo tổng công ty đã đi đến quyết định táo bạo hơn.
Mở hẳn một cửa hàng thực phẩm tiện lợi tại quận 7 và giao cho đoàn thanh niên làm chủ.
Đây được coi là môi trường để thử thách, rèn luyện, thể hiện phẩm chất của các đoàn viên.
Trong công tác chuyên môn lẫn tư cách đạo đức.
Tất nhiên, không có chuyện giao khoán rồi thôi.
Các thành viên từ cửa hàng trưởng trở xuống đều là đoàn viên, buộc phải đăng ký chỉ tiêu kinh doanh.
Lẫn phương cách phục vụ với yêu cầu tốt hơn các cửa hàng bình thường với đảng ủy và ban giám đốc.
Mô hình cửa hàng thanh niên được phía công ty coi là điểm nhấn bởi tạo điều kiện cho các bạn thanh.
Niên chưa vào đoàn có hướng phấn đấu từ việc học tập phong cách lẫn phương cách trong đời sống.
Và công tác từ các đoàn viên thanh niên.
Đây là cửa hàng đầu tiên do đoàn viên thanh niên của Tổng ty Thương mại Sài Gòn tham gia vào quá.
Trình điều hành và kinh doanh. Thì mục đích đầu tiên khi thành lập cửa hàng đó là nâng cao vai trò xung.
Kích của đoàn viên thanh niên trong việc thực hiện nhiệm vụ sản xuất kinh doanh của đơn vị. Mục tiêu là.
Làm sao phải ra được cái kết quả sản xuất kinh doanh và đồng thời là cái phong cách phục vụ khách hàng.
Nó phải tiêu biểu và ưu việt hơn các cửa hàng còn lại. Mình thấy rất là vui và các bạn trẻ rất là.
Nhanh nhẹn, kiểu đón ý của khách hàng rất là hay. Ví dụ như tại vì mình thấy như là mình cầm ít hàng.
Mình chẳng cần giỏ gì, bạn ấy đưa hẳn giỏ tận tay cho mình. Nên mình cảm thấy là rất là tận tình mà kiểu.
Là hiểu được cái ý khách hàng. Phát triển đoàn trong thanh niên đô thị ở các doanh nghiệp được xây dựng.
Từ việc giúp họ phát triển chuyên môn nghiệp vụ, làm việc hiệu quả hơn, từ đó rèn luyện tư cách đạo.
Đức và có vẻ đang là hướng đi tốt khi mà nhiều sự hào hứng được thấy rõ từ cả người sử dụng lao động.
lẫn người lao động. Những năm gần đây, với tốc độ đô thị hóa nhanh chóng của nhiều thành phố lớn như.
Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, lượng người đổ về những thành phố này để học tập, làm ăn và sinh.
Sống tăng đột biến. Các khu chung cư lớn liên tục được hình thành và kéo theo đó là tình trạng rác.
Thải xuất hiện ngày càng nhiều ở khắp nơi, trên hè phố, công viên và thậm chí là cả sân chơi của.
Trẻ nhỏ. Trước thực trạng đó thì việc cùng nhau làm sạch, dọn dẹp vệ sinh môi trường của nhóm Linh.
Đàm xanh tại khu đô thị Linh Đàm thực sự là một hành động đẹp và ý nghĩa. Với phương châm hoạt.
Động cùng nhau dọn sạch nhà mình, xây dựng môi trường sống xanh sạch đẹp. Sau hơn một năm hoạt.
Động, Linh Đàm Xanh đã trở thành một tập thể được người dân khu đô thị Linh Đàm nói riêng và người.
Dân thủ đô nói chung biết đến với các hoạt động tình nguyện vì môi trường. Hơn một năm qua, cư dân.
Ở các tòa chung cư thuộc khu đô thị Linh Đàm đã quen dần với hình ảnh các bạn trẻ mặc áo xanh.
Cầm chổi, cuốc, xẻng, bao tải đi dọn rác làm sạch môi trường vào mỗi sáng chủ nhật. Hiệu quả.
Của những lần tổng vệ sinh môi trường này rất rõ rệt. Nếu như trước đây, các hồ ở khu vực bán.
Đảo Linh Đàm luôn ứ đọng rác thải, cùng với đó là những bãi rác to tập trung ở khắp nơi trên phố.
Vực bán đảo, thì nay tình cảnh đó đã không còn nữa. Ý tưởng ra quân tổng vệ sinh môi trường này.
Do các thành viên nhóm Linh Đàm Xanh cũng chính là các cư dân chung cư khu đô thị Linh Đàm triển.
Khai. Không chỉ kết nối những người trẻ, hành động đẹp của nhóm Linh Đàm Xanh còn thu hút rất nhiều.
Thành viên đặc biệt khác là các cụ già, em nhỏ và những người nước ngoài sống ở gần đó đến ra quân.
Dọn sạch rác. Ai cũng đều nhiệt tình, hăng say với công việc không chuyên bằng chính những đồ nghề từ.
Gia đình mình. Ý tưởng mà mình thành lập nhóm Linh Đàm Xanh là khi mà mình mới chuyển về khu vực.
Này sống ý, thì nhà mình ở trước công viên và thấy rất là bẩn, nhiều rác nên là mình có kêu gọi.
Mọi người cùng tham gia. Và trong gần một năm qua thì nhóm mình đã làm sạch khu Linh Đàm rất là.
Nhiều rồi và cũng thay đổi nhiều nhất là cái góc đằng kia ấy. Trước đây là cây cối um tùm và nhiều rác.
Bọn mình đã xây và đã san bằng để trồng cây rồi. Các cái quán ăn ở khu vực này thì thường là người.
Ta rất là xả rác ra bừa bãi mà họ không bố trí thùng rác thì tổ chức để các cháu vừa dọn rác.
Và vừa nhắc nhở người lớn luôn. Thì mình thấy các hoạt động ở trong nhóm rất là có ý nghĩa để tạo.
Ra một cái môi trường linh đàm như theo ý nghĩa của nhóm là linh đàm xanh ấy. Hàng tuần ví dụ mọi người có tổ chức.
Rất là nhiều cư dân đăng ký tham gia và các cái lần sau thì thường là đông hơn những lần trước.
Khu trung cư Linh Đàm có nhiều tòa nhà cao tầng nhưng không ít cư dân chưa có ý thức giữ vệ sinh.
Chung. Vì thế, trong một thời gian dài, cứ vào sáng Chủ nhật, các thành viên của nhóm Linh Đàm Xanh lại.
Ra quân tổng vệ sinh môi trường. Do đặc thù công việc nên các thành viên tham gia không cố định. Mỗi.
Buổi thường có từ 5 đến 20 người tham gia, nhưng ai nấy đều nhiệt tình, làm hết mình.
Với đội vệ sinh môi trường không chuyên này, đồ nghề dọn rác cũng thật đặc biệt. Vài chiếc chổi.
Vài chiếc bao tải, dụng cụ vớt rác dưới lòng hồ được các thành viên tự chế từ việc tận dụng lồng quạt.
Cũ hoặc một chiếc rổ buộc chặt vào cây gậy dài. Đơn sơ là vậy, nhưng với tình cảm, quyết tâm tạo ra.
Môi trường sống trong lành và duy trì bền bỉ trong thời gian qua, các thành viên đã tạo được sự.
Chuyển biến rõ nét.
Không chỉ có các cư dân trung cư khu đô thị Linh Đàm, buổi ra quân vệ sinh môi trường còn có sự.
Tham gia của hơn 20 đoàn viên thanh niên phường Hoàng Liệt và các thành viên nhóm khác trong khu.
Đô thị Linh Đàm. Môi trường xung quanh các tuyến đường, công viên và các khu vực chung cư.
đã trả lại được phần nào không khí xanh sạch đẹp.
Khi tham gia chúng tôi cảm thấy rất là vui vẻ.
Thì cũng góp một cái công sức nhỏ bé vào công cuộc giữ gìn vệ sinh môi trường.
Tuần đông nhất thì có khoảng 20 thành viên thôi.
Và mình thấy cũng có tác động đến ý thức của người dân là vứt rác không.
Từ trước đây thì mọi người có thể là vứt ra xả luôn ra công viên.
Bây giờ thì thấy cũng đỡ hơn rồi, hàng tuần đi dọn thì không nhiều rác như trước nữa.
Ngày đầu thành lập nhóm chỉ có vài chục thành viên.
Đến nay, trang Facebook chính thức của nhóm Linh Đàm Xanh.
Đã thu hút gần 1.500 người theo dõi và trực tiếp tham gia.
Với rất nhiều hoạt động thiện nguyện ý nghĩa.
Từ khi nhóm đứng ra kêu gọi.
Ý thức giữ gìn vệ sinh môi trường của người dân khu đô thị Linh Đàm.
Được nâng lên và cùng chung tay dọn dẹp.
Không còn vứt rác thải bừa bãi như trước nữa.
Việc làm thiết thực của nhóm Linh Đàm Xanh đã và đang tiếp tục lan tỏa.
Những điều tốt đẹp trong cuộc sống.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Nhịp sống đô thị tuần này của chúng tôi.